Bộ phận tiếp nhận và giải quyết các thủ tục hành chính nội bộ theo cơ chế một cửa. Công an thành phố sẽ triển khai áp dụng giải quyết 109 thủ tục hành chính nội bộ trên 5 lĩnh vực: hậu cần, tài chính, thi đua khen thưởng, đào tạo và chính sách bảo hiểm. Bộ phận một cửa nội bộ Công an thành phố sẽ trở thành đầu mối tiếp nhận, thực hiện các bước kiểm tra, hướng dẫn chuyển hồ sơ đến lãnh đạo có thẩm quyền giải quyết và trả kết quả theo thời gian quy định.
Việc triển khai mô hình này sẽ góp phần đổi mới lề lối phương pháp làm việc, nêu cao tính công khai minh bạch dân chủ đúng quy định của ngành và pháp luật.
Đồng thời rút ngắn thời gian giải quyết các thủ tục.
Trên cơ sở đánh giá rà soát thời gian thử nghiệm một tháng, công an thành phố sẽ tổ chức rút kinh nghiệm, tháo gỡ khó khăn để duy trì hiệu quả hoạt động này.
Và tiếp tục đầu tư trang thiết bị máy bấm số tự động và ứng dụng công nghệ thông tin vào quá trình giải quyết thủ tục.
Bộ phận một cửa nội bộ công an thành phố sẽ trở thành đầu mối tiếp nhận, thực hiện các bước kiểm tra hướng dẫn, chuyển hồ sơ đến lãnh đạo có thẩm quyền giải quyết và trả kết quả theo thời gian quy định.
Việc triển khai mô hình này sẽ góp phần đổi mới lề lối phương pháp làm việc, nêu cao tính công khai minh bạch, dân chủ đúng quy định của ngành và pháp luật, đồng thời rút ngắn triển khai giải quyết các thủ tục.
Trên cơ sở đánh giá giả soát sau một thời gian thử nghiệm một tháng, Công an thành phố sẽ tổ chức rút kinh nghiệm và tháo gỡ khó khăn để duy trì hiệu quả hoạt động này.
Và tiếp tục đầu tư trang thiết bị máy bấm số tự động và ứng dụng công nghệ thông tin vào quá trình giải quyết thủ tục.
Thưa quý vị, những tháng cuối năm 2021, trong bối cảnh dịch bệnh diễn biến phức tạp, lực lượng Công an Nhân dân tỉnh Yên Bái đã chủ động triển khai nhiều phương án phối hợp chặt chẽ với các cơ quan có liên quan.
Đảm bảo thực hiện hiệu quả công tác phòng chống dịch, đặc biệt là kiểm soát người dân trở về từ các vùng dịch.
Nút giao IC 12, tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai là một trong những cửa ngõ chính dẫn vào trung tâm thành phố Yên Bái.
Với hàng nghìn lượt người và phương tiện qua lại mỗi ngày, kéo theo đó tiềm ẩn nhiều nguy cơ xâm nhiễm dịch bệnh vào địa bàn.
Từ nhiều tháng nay, Công an huyện Trấn Yên đã phối hợp với các cơ quan chức năng lập chốt, cắt cử cán bộ trực liên tục bất kể ngày đêm, kiểm soát chặt chẽ người từ địa phương khác về địa bàn tỉnh Yên Bái.

từ nhiều tháng nay công an huyện trấn yên bái đã phối hợp với các cơ quan chức năng lập chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt chặt ch
Đó triển khai nhiều biện pháp khác như tuyên truyền vận động nhân dân trong công tác phòng chống dịch, xử lý các hành vi vi phạm quy định về phòng chống dịch.
Tinh thần chủ động, những nỗ lực của lực lượng công an tỉnh Yên Bái đã góp phần hiệu quả vào thành tích chung của địa phương trong công tác phòng dịch.
Cho đến thời điểm hiện tại, Yên Bái tiếp tục là vùng xanh.
Trong thời gian qua thì thực hiện chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, của Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái.
Công an tỉnh Yên Bái phối hợp với các ngành, các sở ngành của trên địa bàn tỉnh làm tốt công tác bảo vệ an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Đến thời điểm này thì cơ bản tất cả các chỉ tiêu mà Bộ Công an giao chúng tôi đã hoàn thành và vượt những chỉ tiêu.
Ngoài ra thì bên cạnh đó thì lực lượng công an tỉnh Yên Bái sẽ tiếp tục phối hợp với ngành các cấp làm tốt công tác phòng chống dịch bệnh Covid-19.
Trong hơn 2 năm qua, kể từ khi dịch bệnh COVID-19 bùng phát tại Việt Nam, Yên Bái luôn là một trong những địa phương thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.
Và sau 4 đợt dịch bùng phát, đến nay địa phương này vẫn là một trong những địa phương ghi nhận số ca nhiễm COVID-19 ít nhất cả nước.
Trong kết quả nổi bật đó, bên cạnh những nỗ lực, sự vào cuộc quyết liệt của chính quyền và nhân dân địa phương.
Lực lượng công an tỉnh Yên Bái đã phát huy hiệu quả vai trò nòng cốt của mình khi là một trong những lực lượng tuyến đầu trong công tác phòng chống dịch.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự cập nhật, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội vừa ra quyết định mở phiên tòa xét xử sơ thẩm cựu Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung và đồng phạm.
Trong vụ mua chế phẩm Redoxy 3C của Cộng hòa Liên bang Đức vào ngày 10 tháng 12 tới. Dự kiến phiên tòa sẽ kéo dài trong 2 ngày.
Ra tòa với bị cáo Nguyễn Đức Trung sinh năm 1967 còn có hai bị cáo.
Nguyễn Trường Giang sinh năm 1984, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Arctic.
Công ty Arctic và Võ Tiến Hùng, sinh năm 1967, nguyên tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội.
Cùng bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Kết quả điều tra cho thấy công ty Arctic có vốn điều lệ 5 tỷ đồng do ông Giang nắm 60% cổ phần, một cá nhân khác 40%.
Tuy nhiên, cả hai người này đều đứng tên sở hữu cổ phần thay cho bà Nguyễn Thị Trúc Chi Hoa, vợ của bị cáo Trung.
Theo chỉ đạo của bị cáo Nguyễn Đức Trung.
Công ty Arctic được độc quyền phân phối chế phẩm Red Oxy.
Từ năm 2016 đến 2019, công ty này đã ký 15 hợp đồng bán tổng cộng 489 tấn chế phẩm làm sạch nước cho công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội.
Công ty Arctic mua lượng chế phẩm này từ hãng Watchwater với giá 115 tỷ đồng, sau đó bán lại với giá 151 tỷ đồng, hưởng lợi 36 tỷ đồng.
Xuất phát từ mâu thuẫn nhỏ nhặt là sự tranh luận.
Về chuyện đá gà nhưng lại dẫn tới hậu quả chết người, bị cáo Hà Đại Trường sinh năm 1987, trú huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định đã phải trả giá bằng 9 năm 6 tháng tù giam về tội giết người.
Bản án vừa được Tòa nhân dân tỉnh Bình Định tuyên tại phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án.
Theo cáo trạng, khoảng 20 giờ ngày 18 tháng 3 năm 2021, Hà Đại Trường đi bộ một mình đến quán cà phê ở phường Hải Cảng, thành phố Quy Nhơn.
Thì gặp Lê Xuân Cảnh, chú phường Hải Cảng, thành phố Quy Nhơn đang ngồi trong quán.
Tại đây, Trường và Cảnh tranh luận với nhau về chuyện đá gà dẫn đến mâu thuẫn đánh nhau nhưng được người dân can ngăn nên cả hai bỏ đi.
Sau đó do bực tức nên vào khoảng 21 giờ cùng ngày, Hà Đại Trường mang theo hai con dao đến nhà Cảnh, chém liên tiếp nhiều nhát vào vùng cằm, ngực và hông phải, gây thương tích 47%.
Sau khi dùng dao chém Cảnh được mọi người can ngăn nên Trường mới dừng lại. Việc Lê Xuân Cảnh không chết là do được cấp cứu kịp thời.

Công an huyện Krông Búk, tỉnh Đắk Lắk phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đắk Lắk vừa liên tiếp phát hiện 3 vụ trồng cần sa trái phép trong rẫy của người dân trên địa bàn huyện Krông Búk.
Về xét nghiệm tìm ca mắc mới, hiện hướng dẫn chung là không xét nghiệm trên phạm vi rộng, xét nghiệm cộng đồng như trước đây, chỉ xét nghiệm ca nghi ngờ và khi truy vết.
Tiêu chí trụ cột đặt ra hiện nay là giảm tỷ lệ bệnh nhân nặng, giảm bệnh nhân nhập viện và tử vong.
Tới đây có những thay đổi thì sẽ lấy đó làm tiêu chí đánh giá cấp độ dịch, không dựa vào số ca mắc mới là một trong ba yếu tố chính như hiện nay.
Bên cạnh đó, do mức độ bao phủ vaccine đã tăng lên, yếu tố tỷ lệ tiêm vaccine cũng được thay đổi.
Có thể tới đây thì sẽ có tới 5 yếu tố để xác định cấp độ dịch.
Thưa quý vị, Bộ Y tế lập 3 đoàn kiểm tra thu dung điều trị COVID-19. Đây là nhan đề được đăng tải trên báo Công an Nhân dân online.
Bộ Y tế giao Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế chỉ đạo và điều phối thành viên các đoàn dựa trên tình hình thực tế.
Ba đoàn kiểm tra của Bộ Y tế do lãnh đạo Cục Quản lý Khám chữa bệnh làm trưởng đoàn sẽ tiến hành kiểm tra công tác bảo đảm khả.
Thu dung điều trị, thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín và xét nghiệm sars cov hai.
Bảo đảm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19, tránh tình trạng lạm thu sau khi hết dịch.
Tại các địa phương được Bộ trưởng Bộ Y tế phân công.
Thưa quý vị, theo thông tư 412018 TTNHNN của Ngân hàng Nhà nước, sau ngày 31 tháng 12 năm 2021, những thẻ ATM từ sẽ không được chấp nhận.
Tại các điểm giao dịch trên toàn quốc.
Thông tin này được đăng tải trên báo điện tử Vietnamnet.
Thẻ gắn chip mới vẫn có kích thước giống như thẻ cũ, song thẻ ATM gắn chip có bảo mật cao hơn so với thẻ ATM cũ.
Vì thẻ ATM cũ nhận thông tin bằng giải từ phía sau và không được mã hóa.
Còn thẻ chip với con chip nằm ở mặt trước thẻ giúp mã hóa thông tin để tăng bảo mật dữ liệu.
Thông tin cá nhân sẽ được mã hóa theo dãy số nhị phân của máy tính và liên tục được thay đổi.
Bên cạnh đó, thẻ chip mới sẽ chứa những công nghệ có tính bảo mật cao hơn để đảm bảo quyền lợi cho người dùng.
Nhiều chuyên gia nhận định việc chuyển đổi từ thẻ ATM từ sang thẻ ATM gắn chip rất có lợi cho người sử dụng.
Góp phần nâng cao mức độ bảo mật, tốc độ giao dịch, tính an toàn và đảm bảo quyền lợi cho khách hàng.
Việc chuyển đổi này cũng mở ra cơ hội phát triển các dịch vụ thanh toán thẻ tại Việt Nam.
Tăng cường sự phát triển lành mạnh, an toàn, bền vững cho thị trường thẻ ngân hàng.
Đặc biệt, ngoài các tính năng giao dịch thông thường, thẻ ATM gắn chip của các ngân hàng.
Hiện còn được bổ sung tính năng thanh toán không tiếp xúc với nhận diện bằng biểu tượng cột sóng trên mặt trước thẻ.
Đây là tính năng rất hữu dụng trong bối cảnh dịch bệnh như hiện nay.
Vâng thưa quý vị, trên báo Kinh tế và Đô thị số ra sáng ngày hôm nay có đăng tải bài viết với nhan đề.
Vật liệu tăng giá, gánh nặng cho chủ công trình xây dựng.
nội dung bài viết là
Nội dung bài viết đề cập đến việc chỉ trong vòng chưa đầy một năm.
Chi phí xây dựng, đặc biệt là với công trình nhà ở riêng lẻ, đã tăng từ 40 đến 50.
Điều này đã tạo ra nhiều áp lực buộc phải tạm dừng thi công.
Và cũng không ít người phải chấp nhận vay lãi để hoàn thiện công trình.
Theo báo cáo từ Hội Vật liệu xây dựng Việt Nam.
Thời điểm hiện tại giá xi măng đã đồng loạt điều chỉnh tăng từ 80 cho đến 100.000 đồng một tấn.
Do giá nhiên liệu đầu vào tăng, đặc biệt là nhiên liệu phục vụ sản xuất nhập khẩu.
Như than, phụ gia tăng cao.
Trước tình trạng trên, Bộ Xây dựng đã có văn bản gửi cơ quan liên quan và địa phương.
Đề nghị ubnd cấp tỉnh chỉ đạo sở xây dựng thường xuyên theo dõi, kịp thời cập nhật.
Điều chỉnh công bố giá vật liệu xây dựng, chỉ số giá xây dựng cho phù hợp.
Cơ quan liên quan đánh giá tác động của covid mười chín, biến động giá vật liệu xây dựng.
Chủ yếu là thép xây dựng, đề xuất giải pháp khắc phục, giảm thiểu tác động tiêu cực từ tăng giá.
Để kịp thời tháo gỡ khó khăn cho nhà thầu thi công xây dựng.
Tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin sáng phương Nam từ trường quay thành phố Hồ Chí Minh.
Xin cảm ơn biên tập viên Thu Trang, xin kính chào quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Thưa quý vị, tại đồng bằng sông Cửu Long, dịch bệnh Covid-19 đang diễn biến phức tạp và lây lan nhanh.
Nhiều địa phương đã kích hoạt trạm y tế lưu động để giảm tải cho các bệnh viện dã chiến, khu cách ly tập trung.
Đáp ứng cho việc cách ly điều trị F F1 tại nhà.
Tuy nhiên, có rất ít trạm y tế lưu động hoạt động được do khó khăn về thiết bị, ghi nhận tại tỉnh Đồng Tháp.
Dù đã được trang bị máy SPO2, máy oxy, kit test, nhưng trạm y tế lưu động tại xã Phú Thuận A, huyện Hồng Ngự.
Vẫn cần bổ sung nhanh một số vật tư thuốc men để điều trị F tại nhà.
Còn tại huyện Thanh Bình, 13 trên 13 xã thị trấn của huyện đều có quyết định thành lập trạm y tế lưu động.
Nhưng đến nay, chỉ có 5 trên 13 xã thị trấn có trạm y tế lưu động đi vào hoạt động.
Từ đầu tháng 10 đến nay, nhiều địa phương ở Đồng Tháp đã thành lập trạm y tế lưu động với nhiệm vụ quản lý điều trị F.
Tại nhà, chăm sóc sức khỏe cộng đồng khu phong tỏa, tiêm chủng tầm soát truyền thông y tế.
Tuy nhiên hiện nay, nhiều trạm y tế lưu động vẫn chưa thể hoạt động vì thiếu thốn thiết bị, vật tư y tế. Hiện nay thì một số địa phương còn gặp.
Trong mấy ngày nay, tỉnh cũng đã phê duyệt và Sở Y tế đã triển khai và đã cấp cái bình oxy bằng cái bình oxy khí nén và cái máy tạo oxy từ khí trời.
Đây là hai cái thiết bị rất quan trọng để cấp cứu tại chỗ cho những trường hợp F0 mà nó có cái chuyển biến nặng thì khi phát hiện sớm.
Thì đây là những cái nhóm thiết bị thiết yếu tối cần.
Ngoài ra những cái dụng cụ thiết yếu khác như là máy đo SpO2, rồi huyết áp, ống nghe, rồi một số trang thiết bị, rồi thuốc men.
Sở Y tế cũng đã chuẩn bị sẵn sàng để bổ sung cho tất cả các trạm y tế lưu động trên địa bàn tỉnh trong năm nay.
Điều trị F tại nhà gắn với áp lực và trách nhiệm không hề nhẹ cho y tế tuyến cơ sở.
Tuy nhiên, đây là giải pháp phù hợp trong thời điểm này nhằm giảm tải cho y tế tuyến trên.
Góp phần thực hiện tốt công tác phòng chống dịch trong tình hình mới.
Vấn đề còn lại là ngành y tế cần tiếp tục hỗ trợ chia sẻ để y tế cơ sở đủ nguồn lực.
Thực hiện nhiệm vụ chữa trị kịp thời cho các bệnh nhân Covid-19.
Sáng phương Nam tiếp tục với những thông tin về an ninh trật tự.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự đối tượng Lê Minh Dương.
Ngụ phường Bình Thắng, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, ngày 20 tháng 11, ông Phan Khắc Định trú tỉnh Đồng Nai đậu xe ô tô tải mang biển số 60C 46815.
Trước cửa hàng vật liệu xây dựng Vũ Quyết Thắng.
Ở khu phố 11 phường Hố Nai thì bị mất trộm. Ông Định đã đến cơ quan công an trình báo.
Vào cuộc điều tra bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến ngày 24 tháng 11, Công an thành phố Biên Hòa xác định.
Dương là thủ phạm nên tiến hành bắt giữ. Tại cơ quan công an, Dương đã khai nhận sau khi trộm được xe.
Y mang đến cho một gara ở phường Tân Phú, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Tháo thùng xe bán cho hai người chưa rõ lai lịch với giá 25 triệu đồng.
Được biết Lê Minh Dương là đối tượng nghiện ma túy, không có nghề nghiệp ổn định.
Trong ngày 25 tháng 11, Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai cho biết vừa triệt phá một tụ điểm ma túy.
Do Trịnh Thị Ngọc Diễm, ngụ huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre cầm đầu tổ chức bay lắc.
Tại một căn nhà cấp 4 ở xã An Phước, huyện Long Thành.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện Long Thành.
Phối hợp công an xã An Phước tổ chức kiểm tra phát hiện.
Tại căn nhà cấp 4 Diễm đang thuê có ba đối tượng đang sử dụng ma túy.
Đồng thời tàn trữ một số viên nén và một gói ni lông chứa ma túy tổng hợp.
Tiếp tục kiểm tra, lực lượng công an đã thu giữ nhiều loại ma túy dạng viên nén, viên nang, viên nhộng, ma túy dạng khay.
Qua đấu tranh khai thác, Diễm khai nhận là người thuê căn nhà trên để cải tạo một phòng ngủ.
Bằng cách dán các vật liệu cách âm để sử dụng làm phòng bay, phục vụ nhu cầu sử dụng ma túy.
Số ma túy trên do Diễm mua về để sử dụng và bán lại cho những người đến sử dụng bay lắc.
Lực lượng công an đã tiến hành lập biên bản phạm tội quả tang đối với đối tượng Diễm.
Và tiếp tục củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng còn lại theo quy định của pháp luật.
Cũng trong ngày 25 tháng 11, tại khu vực xã Đại Phước, huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh.
Công an của phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh phát hiện một xe tải có dấu hiệu vận chuyển hàng cấm.
Nên phối hợp với phòng cảnh sát giao thông và công an huyện Càng Long tiến hành kiểm tra.
Phát hiện một thanh niên đang vận chuyển số lượng lớn thuốc lá điếu nhập lậu.
Tiến hành kiểm tra các túi ni lông và thùng giấy trên xe, lực lượng công an phát hiện có 2.770 cây thuốc lá điếu nhập lậu.
Tương đương với 27.700 bao thuốc lá.
Qua làm việc, bước đầu người thanh niên khai tên là Trần Quang Nghiêm.
Sinh năm 1995, ngụ phường 7 thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang và khai nhận số thuốc lá nêu trên.
Chở thuê cho một người không rõ họ tên ở thành phố Tân An, tỉnh Long An, đem giao ở xã Đại An, huyện Trà Cú, tỉnh Trà Vinh.
Mỗi chuyến đi, Nghiêm được trả tiền công là 1.800.000 đồng.
Cơ quan công an đã tiến hành lập biên bản và tạm giữ hình sự Nghiêm.
Vụ việc đã được bàn giao cho công an huyện Càng Long tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định.
Trong ngày 25 tháng 11, Công an thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp đã cho gia đình bảo lãnh tại ngoại.
Đối với đối tượng Đỗ Phước Sang, 35 tuổi, ngụ ở xã Tân Dương, huyện Lai Vung.
Đang trong quá trình điều tra về hành vi vô ý gây chết người.
Theo điều tra ban đầu, chiều ngày 22 tháng 11, Sang cùng vợ đến nhà người bạn uống bia.
Sau đó vợ Sang về trước và cùng hai con nhỏ 5 và 12 tuổi lên gác ngủ.
Còn Sang ở lại nhậu, đến khuya Sang về đến nhà là tiệm tạp hóa ở xã Tân Quy Tây, thành phố Sa Đéc.
Khoảng một tiếng sau xảy ra vụ cháy làm vợ và hai con của Sang tử vong.
Còn Sang bị bỏng nặng ở chân.
Sau 2 ngày điều trị, tối ngày 24 tháng 11, Sang được bác sĩ cho xuất viện.
Cơ quan điều tra đã lấy lời khai, bước đầu Sang thừa nhận đã gây ra vụ cháy.
Khiến vợ và hai con tử vong.
Theo lời khai ban đầu, khuya hôm xảy ra vụ việc, Sang đi nhậu về đến nhà.
Do bực tức cá nhân, Sang đã đập phá đồ đạc, trong đó có bình ga mini phát nổ gây cháy.
Khi xảy ra cháy, Sang đã cố gắng dập lửa và cứu vợ con nhưng bất thành.
Bây giờ là thời lượng dành cho lĩnh vực văn hóa.
Sau nửa năm tạm ngưng, sân chơi nghệ thuật đường phố Sài Gòn Urban Arts chính thức tái khởi động.
Bên cạnh sự kiện sáng tác trực tiếp trước công chúng, ban tổ chức cũng đã lên kế hoạch.
Để ba nghệ sĩ châu Âu có thể trình diễn tác phẩm với công chúng Việt Nam.
Sân chơi nghệ thuật đường phố lần đầu tiên Sài Gòn Urban Arts bắt đầu vào tháng 4.
Với sự kiện jam thu hút đông đảo với mộ điệu graffiti.
Sau 6 tháng tạm ngưng, ban tổ chức cùng đại diện lãnh sự quán ba nước Pháp, Đức, Thụy Sĩ.
Tại thành phố Hồ Chí Minh công bố tái khởi động.
Vẽ tranh tường tại không gian công cộng trung tâm quận 1.
Nghệ sĩ graffiti trẻ tạo dấu ấn qua jam cùng hai tên tuổi có thâm niên là Subi One và Đào 501.
Sẽ phối hợp cho dự án lần này.
Cho mình thấy được là cái sự quan tâm từ các giới chức cũng giống như là người dân.
Tại vì hôm qua mình cũng mới đi khảo sát cái địa điểm mà tụi mình sẽ vẽ trong cái sự kiện này.
Thì bà con khá là lạ lùng, tại sao mọi người lại vẽ cái bức tường này hay là như thế nào.
Thì khi mà họ nghe cái câu chuyện, cũng nghe như những cái mục tiêu mà tụi mình đang muốn hướng tới.
Thì bà con rất là vui vẻ, mặc dù là chưa vẽ luôn nhưng mà sẽ vẽ hết cái khu chung cư ngay đó.
Để thay cho nó một cái lớp áo mới, cũng giống như một cái niềm tin mới.
Cái sự tự tin mới trong cái thời gian mà sắp tới.
Chúng tôi mong tới tháng 3 năm sau, dịch bệnh sẽ lắng xuống để các nghệ sĩ châu Âu có thể đến đây phô diễn tài nghệ.
Các nghệ sĩ có dịp gặp gỡ để hiểu thêm về nghệ thuật đường phố văn hóa của nhiều quốc gia.
Để đảm bảo an toàn giao thông trong hoạt động vận tải bằng xe ô tô, nhất là đối với xe đưa đón học sinh.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản yêu cầu Sở Giao thông Vận tải các tỉnh, thành phố thanh tra.
Kiểm tra việc chấp hành các quy định về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Đối với các đơn vị kinh doanh vận tải trên địa bàn, đặc biệt là các đơn vị kinh doanh vận tải.
Để xảy ra tai nạn giao thông hoặc có phương tiện tham gia đưa đón học sinh.
Theo đó, các sở giao thông vận tải chỉ đạo lực lượng thanh tra phối hợp với cảnh sát tăng cường kiểm tra.
Xử lý các hành vi vi phạm có nguy cơ cao gây tai nạn giao thông, chỉ đạo các đơn vị kinh doanh vận tải.
Thực hiện nghiêm các quy định về kinh doanh vận tải, chở đúng tải trọng cho phép, số người theo quy định.
Kiểm tra chặt chẽ điều kiện an toàn của phương tiện và lái xe trước khi tham gia giao thông.
Và tuân thủ nghiêm quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Cục Đăng kiểm Việt Nam kiểm tra, giám sát hoạt động.
Của các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới, yêu cầu các trung tâm đăng kiểm tuân thủ nghiêm các quy trình.
Quy định liên quan về kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường của xe cơ giới.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Thưa quý vị, hơn một tháng kể từ ngày thành phố Hồ Chí Minh bước vào giai đoạn bình thường mới.
Đường phố đã dần đông đúc trở lại.
Tuy nhiên, nhiều người đi đường đã không khỏi lo sợ khi cùng lúc hiểm họa giao thông.
Từ những chiếc xe tải.
Nhất là xe tải hạng nặng lưu thông vào nội đô trong khung giờ cấm tái xuất.
Việc xử lý các phương tiện này cần chế tài xử phạt nặng và nghiêm minh.
Để đảm bảo an toàn cho người dân.
Từ 21 giờ, nhiều tốp xe tải, xe ben hạng nặng lại nối đuôi nhau.
Chạy với tốc độ cao trên đường Trường Trinh, đoạn qua khu công nghiệp Tân Bình.
Vào trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Dù đang trong khung giờ cấm xe tải vào nội đô.
Thế nhưng nhiều tài xế vẫn bất chấp quy định pháp luật.
Phóng nhanh vượt ẩu gây bất an cho người dân khu vực cũng như người đi đường.
Nguy hiểm bởi vì là cái giờ nó là 10, thường thường nó 10 giờ nó vô, thường xuyên xảy ra cái tai nạn, nó đi quá nhanh này, cho nên bà con không có tránh được. Nhiều tuyến đường khác như Võ Văn Kiệt, quận 5, Điện Biên Phủ, quận 3, Bình Thạnh.
Vẫn thường xuyên xuất hiện tình trạng xe tải, xe ben đi vào đường cấm, giờ cấm.
Dù biết vi phạm luật giao thông, thế nhưng các tài xế vẫn tranh thủ đạp ga.
Để sớm vào nội đô vận chuyển hàng hóa.
vật liệu xây dựng trước khung giờ được phép lưu thông.
Dù cảnh sát giao thông đã tăng cường tuần tra kiểm soát.
Thế nhưng tình trạng xe quá tải hoạt động trong giờ cấm vẫn tái diễn ở nhiều nơi.
Đáng nói, các trường hợp vi phạm này chỉ cách thời gian được phép lưu thông.
Ở khung giờ 22 giờ đêm trở đi chỉ từ 10 đến 30 phút.
Mức xử phạt hành vi này.
Là bị phạt tiền từ 1 đến 2 triệu đồng.
Ngoài ra, tước giấy phép lái xe từ 1 đến 3 tháng.
Mình vi phạm là lưu thông vào tuyến đường Võ Văn Kiệt trong cái khung giờ cấm nha.
Đối với xe tải nặng trên 2 tấn rưỡi, xe mình là có tải trọng là 8.300 kg.
Sau 22 giờ tối, sau 22 giờ đêm nó được vào khu vực nội đô thành phố.
Mình vào trong cái khung giờ cấm thì mình bị xử lý cái lỗi là đi vào khu vực cấm nha.
Nhằm lập lại trật tự giao thông, đảm bảo thông suốt cho các phương tiện.
Khi đường phố ở thành phố Hồ Chí Minh sôi động trở lại.
Sau dịch, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ mở cao điểm xử lý đối với các xe tải lưu thông vào giờ cấm.
Đường cấm, vừa để góp phần phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Vừa đảm bảo an toàn cho người đi đường, nhất là trong thời điểm cuối năm cận kề.
Thưa quý vị, ngày hôm nay chính là ngày Black Friday hay còn gọi là ngày thứ sáu đen tối.
Đây là thời điểm để người tiêu dùng có thể mua sắm các mặt hàng với mức giá ưu đãi.
Và trước những diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh COVID mười chín.
Cả khách hàng và các doanh nghiệp đã chuẩn bị cũng như là tận hưởng ngày hội mua sắm này như thế nào?
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Để sẵn sàng phục vụ nhu cầu mua sắm của khách hàng trong ngày Black Friday.
Cửa hàng điện tử này đã tung ra nhiều chương trình khuyến mãi hấp dẫn.
Đặc biệt là các chương trình phục vụ cho khách hàng mua sắm qua hình thức trực tuyến.

Bên mình có chính sách là bảo hành tại nhà và có thể là hỗ trợ khách hàng từ xa qua telephone.
Còn tại cửa hàng thời trang này, mọi thứ cũng đã sẵn sàng.
Để phục vụ khách hàng trong dịp lễ mua sắm lớn nhất trong năm.
Để kích cầu cho online mua sắm thì bên 360 cũng sẽ có chương trình khá là.
Dân và ngày Black Friday dành cho những có hình thức online.
Về chính sách đổi trả thì VN360 sẽ có chính sách đổi trả cho khách hàng trong vòng 7 ngày.
Cả online và offline.
Với chế độ, chính sách bảo hành đổi trả linh hoạt, đi kèm với khuyến mãi hấp dẫn.
Vừa đảm bảo được công tác phòng chống dịch bệnh.
Vì vậy mà nhiều khách hàng đã lựa chọn hình thức mua sắm trực tuyến.
Khi mà mình ở nhà và mình có thể là gọi đồ ăn trực tiếp đến nơi.
Thì như vậy thì mình sẽ giảm nguy cơ là việc mà ra ngoài và tiếp xúc với nhiều người.
Và như vậy thì sẽ đỡ nguy cơ về lây nhiễm giữa lây nhiễm chéo giữa nhau trong cộng đồng.
Và cái việc mà mua bán online bây giờ cũng khá là thuận tiện.
Và mình có thể là chọn những cái món ăn hay những cái đồ ăn mà mình thông qua các trang mạng.
Nhận định được xu hướng mua sắm của người tiêu dùng trong thời gian này.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Các doanh nghiệp thương mại điện tử đã chủ động lên phương án, kế hoạch.
Để đáp ứng tốt nhu cầu mua sắm của người tiêu dùng.
Để đảm bảo là trong cái ngày Black Friday.
Người mua hàng có được cái trải nghiệm.
Cái việc chuẩn bị thì nó bao gồm rất nhiều các cái đầu mục.
Thì đầu tiên là Sendo phải làm việc với rất nhiều các nhà bán hàng.
Để đảm bảo là cái lượng hàng hóa nhiều.
Cộng với cái mức chiết khấu tốt nhất cho người mua hàng.
Sendo cũng làm việc với các công ty vận chuyển.
Để đảm bảo ngày đó là người mua hàng được hưởng cái ưu đãi về miễn phí vận chuyển.
Chính thức bắt đầu từ ngày hôm nay và kéo dài đến hết 2 ngày cuối tuần.
Người tiêu dùng có thể tận dụng ngày này để mua sắm cho mình những món đồ yêu thích.
Với mức giá hấp dẫn.
Tuy nhiên, người tiêu dùng cần lựa chọn những địa chỉ uy tín khi đặt mua trực tuyến.
Tìm hiểu và so sánh giá cả của các mặt hàng.
Trước và sau giảm giá, tránh tình trạng lừa đảo.
Sáng ngày 25 tháng 11 tại Hà Nội, Hội Khuyến học Việt Nam tổ chức họp báo giới.
Thiệu 25 năm thành lập Hội Khuyến học Việt Nam.
Và kế hoạch tổ chức Đại hội đại biểu khuyến học toàn quốc lần thứ 6.

2021-2026. Hội khuyến học Việt Nam thành lập năm 1996.
Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ nhất của Hội Khuyến học Việt Nam.
Diễn ra vào ngày 2 tháng 10 năm 1996.
Đến nay, sau 25 năm thành lập, hội đã có hơn 21 triệu hội viên.
Hội đã làm tốt các chức năng khuyến khích, tạo điều kiện cho mọi người học tập.
Hỗ trợ giáo viên và tư vấn phát triển sự nghiệp giáo dục.
Cho các cơ quan chức năng và địa phương.
Trong giai đoạn này.
Hội Khuyến học Việt Nam tập trung đẩy mạnh việc xây dựng các mô hình học tập.
Như công dân học tập, gia đình học tập, dòng họ học tập.
Theo kế hoạch, Đại hội đại biểu khuyến học toàn quốc lần thứ 6.
2021-2026 sẽ diễn ra trong ngày 30 tháng 11.
Và ngày 1 tháng 12 năm 2021 tại Hà Nội.
Theo hình thức trực tiếp kết hợp với trực tuyến.